Theo thông tin mà chúng tôi ghi nhận được, hiện nay nhiều hộ dân tại thôn Thượng, xã Vĩnh Yên, huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa đang phải sống trong tâm trạng hoang mang khi chưa nhận được câu trả lời chính xác từ chính quyền địa phương về nguyên nhân tiếng nổ từ lòng đất kèm theo các hư hại về nhà cửa vào cuối tháng 6 vừa qua.
Những ngày gần đây, câu chuyện về vụ nổ bất thường dưới mặt đất xảy ra hôm 21 tháng 6 tại thôn Thượng vẫn là đề tài nóng hổi của người dân địa phương.
Sau khi vụ nổ xảy ra, chính quyền xã đã phối hợp với các đơn vị chức năng đánh giá khảo sát nhưng vẫn chưa có kết luận chính xác, cũng chưa tiến hành khoan thăm dò địa tầng. Sau khi dân tình ở đây nghe tiếng nổ thì đường thì nổ bung lên, đấy, và các cổng của nhà đây thì bê tông nứt tung lên, còn các nhà dân cư thì là các vết nứt cổ trần và nứt trần gọi là rất nhiều. Đây là một vùng đất lụt, đấy, không may mà nó địa tầng nó coi như là quá mỏng.
Để cho dân di dời, để coi như là giữ được cái sự sống. Chứ không chỉ sợ rằng sau khi mà địa tầng nó mỏng, tiếng nổ chấn động nữa thì là sẽ sụt đất.
Người dân phản ánh, vài năm qua tình trạng khai thác cát tại địa bàn xã khá phức tạp, ô tô trọng tải lớn chở cát chạy bất kể ngày đêm, hệ thống mốc bãi không rõ ràng, hiện tượng khai thác lậu, Ở như bến bãi bồi của làng thượng. khai thác ngoài phạm vi mỏ thường xuyên xảy ra.
Chính quyền xã Vĩnh Yên cho biết đã đề nghị huyện Vĩnh Lộc sớm cắm lại các mốc bãi bị trôi giạt từ trận lụt năm 2018.
Hiện nay thì cái tình trạng khai thác lậu ở trên địa bàn xã thì diễn ra thì cũng có, nhưng mà đặc biệt là trong 2 năm gần đây 2018, 2019 thì về phía chính quyền địa phương thì chúng tôi đã xử lý rất là nghiêm túc.
Nghiêm túc. Năm 2018 thì chúng tôi xử lý 8 vụ và 2019 thì 12 vụ. Và đến nay thì cái tình trạng khai thác cát lậu là không còn.
chưa đủ thông tin để kết luận liệu vụ nổ nói trên có liên quan đến hoặc không

Trước mắt, nhân dân tại thôn Thượng đề nghị chính quyền xử lý mạnh các xe quá tải, sớm đặt lại mốc bãi để bà con tham gia giám sát hoạt động khai thác cát.
Đặc biệt, cần sớm làm rõ nguyên nhân vụ nổ để người dân yên tâm sinh sống tại địa bàn.